Theo thống kê, Việt Nam hiện có 469 mạng xã hội đã được Bộ Thông tin và Truyền thông cấp phép hoạt động.
Tăng thêm 100 mạng so với cuối năm 2017, nghĩa là trung bình mỗi tuần có một mạng xã hội được cấp phép ở Việt Nam.
Tuy nhiên, không nhiều người dùng Việt biết đến những mạng xã hội này.
Để thúc đẩy sự phát triển của mạng xã hội Make in Việt Nam, tập đoàn VCCorp đã chính thức trình làng mạng xã hội Lotus.
Ứng dụng nhiều công nghệ mới như trí tuệ nhân tạo, dữ liệu lớn dành cho người dùng Việt.
Mạng xã hội Lotus sẽ thu hút người dùng bằng nội dung chất lượng và đa dạng hơn.
Trên Lotus, người dùng không chỉ kết bạn mà còn kết nối với nhau xung quanh các nội dung mà họ quan tâm.
Thuật toán của Lotus chú trọng vào việc cung cấp những nội dung phù hợp với từng cá nhân.
Khi tham gia mạng xã hội này, mỗi người đều có thể trở thành một nhà sáng tạo nội dung.
Đội ngũ phát triển đã xây dựng gần 50 format đa dạng như video giải trí, blog, hình ảnh, nhạc, sách.
Hướng tới các đối tượng khác nhau từ chuyên gia, người làm báo đến người dùng thông thường.
Để có nội dung tốt, Lotus hiện đã hợp tác với hơn 500 nhà sáng tạo nội dung trong 20 lĩnh vực khác nhau.
Như giáo dục, kinh tế, giải trí và trên 30 nguồn chính luận là các cơ quan báo chí.
Xây dựng và phát triển mạng xã hội của riêng Việt Nam không dừng lại ở mục tiêu đáp ứng nhu cầu thông tin.
Nhu cầu kết nối xã hội đơn thuần của người Việt.
Mà quan trọng hơn, đó còn là một chiến lược trên không gian mạng, xây dựng một mạng xã hội của người Việt, do người Việt phát triển và vì người Việt.